Vọng và tình cảm của gần 3 triệu hội viên cựu chiến binh trên khắp mọi miền đất nước. Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6 diễn ra với chủ đề Phát huy bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ, trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới, xây dựng hội trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Đại hội sẽ có những nhiệm vụ trọng tâm sau.
Tổng kết đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 5, nhiệm kỳ năm 2012-2017 và quyết định mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện nhiệm vụ chính trị của Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
nhiệm kỳ năm hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Đánh giá Hội Cựu chiến binh Việt Nam qua chặng đường 28 năm xây dựng và phát triển, đồng hành cùng công cuộc đổi mới của Đảng, dân tộc và đất nước, thu được những thành tựu quan trọng trong công tác xây dựng hội trên các mặt của đời sống chính trị, kinh tế xã hội, bầu Ban Chấp hành Trung ương Hội khóa 6.
Phát biểu tại đại hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận trong thời gian qua, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã tổ chức động viên các cựu chiến binh.
Nêu cao ý chí tự lực tự cường, đoàn kết giúp nhau phát triển kinh tế, vươn lên thoát khỏi đói nghèo, nâng cao đời sống, góp phần tích cực thực hiện có hiệu quả các chương trình phát triển kinh tế xã hội và công tác xóa đói giảm nghèo trong cả nước, làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa từ thiện.

phát biểu tại đại hội tổng bí thư nguyễn phú trọng ghi nhận trong thời gian qua hội cựu chiến binh việt nam đã tổ chức động viên các cựu chiến binh nêu cao ý chí tự cường đoàn kết giúp nhau phát triển kinh tế vươn lên thoát khỏi đói nghèo trong cả nước làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa từ thiện
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng chỉ rõ bên cạnh những ưu điểm nổi bật, trong nhiệm kỳ qua, hoạt động của Hội Cựu chiến binh cũng còn những thiếu sót khuyết điểm mà báo cáo chính trị tại đại hội đã nêu ra.
Công tác chính trị tư tưởng có lúc có nơi chưa nắm bắt kịp thời tâm tư, nguyện vọng của cựu chiến binh, chưa chủ động giải quyết các vấn đề của thực tiễn đặt ra.
Phát triển kinh tế ở một số nơi còn chậm, nền nếp, chế độ sinh hoạt của một số tổ chức hội chưa đúng quy định, chất lượng sinh hoạt của một số tổ chức hội chưa thiết thực, chậm đổi mới, công tác phối hợp với chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các cơ quan ban ngành đoàn thể chưa thật chặt chẽ, hiệu quả chưa cao, thực hiện nhiệm vụ giám sát và phản biện xã hội có mặt còn hạn chế.

Vì vậy, hội cần tiếp tục quán triệt và tổ chức cho cán bộ hội viên thực hiện thật tốt nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của hội là kiên quyết bảo vệ thành quả của cách mạng, góp phần làm thất bại mọi âm mưu thủ đoạn diễn biến hòa bình, phi chính trị hóa quân đội của các thế lực thù địch, tích cực tham gia xây dựng và bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tổng Bí thư đề nghị Hội Cựu chiến binh Việt Nam tiếp tục tăng cường quán triệt và thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng về xây dựng phát triển kinh tế nhanh, bền vững, phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại, chú trọng các chương trình, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của chính phủ, tranh thủ mọi nguồn lực và chính sách ưu đãi, cùng giúp nhau thoát nghèo, làm kinh tế giỏi.

tổng bí thư đề nghị hội cựu chiến binh việt nam tiếp tục tăng cường quán triệt và bảo vệ đảng bảo vệ đảng tranh thủ mọi nguồn lực và chính sách ưu đãi cùng giúp nhau thoát nghèo bảo vệ đảng tranh thủ mọi nguồn lực và chính sách ưu đãi cùng giúp nhau thoát nghèo làm kinh tế giỏi